Các con bạc gà có ma mảnh đến đâu vẫn không thể thoát khỏi tai mắt cảnh giác tội phạm của quần chúng nhân dân, nên không thoát khỏi tầm mắt của lực lượng công an.
Các cái đối tượng này đánh bạc mang tính thì có tính chất thì với quy mô thì tương đối lớn, đối tượng thì cũng tương đối đông, khá đông, từ 100 đến 150, có ngày cao điểm thì 200 đối tượng đánh bạc.

Đá gà nhưng mà không đánh bạc, có nghĩa là chỉ đá gà với trò chơi dân gian.
Thì lực lượng của cảnh sát hình sự của công an Phú Yên cũng như là công an thành phố Tuy Hòa đã xây dựng nhiều kế hoạch để mà xác minh cũng như đấu tranh triệt xóa.
Tuy nhiên là cái khó khăn của này thì các đối tượng tại khi mà đối tượng khi mình xuất quân từ công an thành phố hoặc là từ công an tỉnh thì đã có một số đối tượng nó đã canh giới.
Muốn qua cái trường gà này.
Mà phải qua một cái khu cảnh giới.
Nên là khi chúng tôi.
Mà đến khi chuồng gà thì nó đã.
Không còn ấy nữa.
Không còn chơi nữa.
Cái thứ hai là trước đây chúng tôi đã có.
Các cái tổ trinh sát.
Các tổ trinh sát.
Khi mà đã vào bên trong xác minh.
Bữa trước thì ngày hôm sau.
Thì nó đã phát hiện.
Tại vì cái lực lượng trinh sát.
Về chuyên trách về đấu tranh phòng chống tệ nạn.
Rất là ít.
Nên là khi mà chúng tôi đã vào xác minh.
Thì đến ngày hôm sau nữa là nó.
Đã biết lực lượng trinh sát là xác minh.
Khó khăn chồng chất khó khăn.
Làm sao để triệt xóa tụ điểm?
Đã bám rễ ở thành phố Tuy Hòa.
Một thời gian khá dài.
Là một vấn đề nan giải.
Bằng mọi cách phải thu thập mọi chứng cứ.
Để chứng minh hành vi phạm tội.
Của các đối tượng.
Một mũi trinh sát khác.
Được lệnh rà soát tất cả tàng thư.
Hồ sơ lưu trữ của các đối tượng nghi vấn trên toàn tỉnh.
Một tổ khác có nhiệm vụ.
Cần phải tra cứu biển số xe của các đối tượng.
Để sàng lọc.
Đâu là người đến xem.
Đâu là các con bạc chuyên nghiệp.
Trung tâm này nằm ngay trong thành phố Tuy Hòa.
Do vậy đây là một cái việc rất là bức xúc.
Và chúng tôi đã.
Tập trung chỉ đạo.
Công an thành phố Tuy Hòa.
Nhiều lần để mà triệt xóa.
Tuy nhiên, qua mỗi lần đấu tranh.
Hết một thời gian thì nó lại tiếp tục tái diễn.
Do vậy đứng trước tình hình đó.
Thì quan điểm của đồng chí giám đốc.
Chỉ đạo cơ quan điều tra.
Phải tập trung bằng biện pháp.
Phải triệt xóa cái trường gà này.
Chuyên án được xác lập với sự tham gia.
Của các điều tra viên, trinh sát viên.
Dày dặn kinh nghiệm nhất.
Tuy nhiên, để lần tìm.
Được manh mối về các đối tượng.
Cũng như có đầy đủ các bằng chứng phạm pháp.
Của loại tội phạm này lại là một vấn đề khác.
Mỗi độ cá cược.
Các trinh sát báo về số tiền có thể giao động.
Thường từ vài chục triệu đồng.
Tới vài trăm triệu đồng.
Các đối tượng tiến hành đánh bạc được thua bằng tiền.
Với hình thức như sau.
Mỗi người chuẩn bị các tờ giấy trắng gọi là phơi.
Để người cá cược với mình số tiền cá cược.
Và tỷ lệ cá cược.
Chúng quy ước.
Đồng bằng với 1 triệu đồng.
nên có thể đạt được
Vẫn chưa đủ căn cứ khép tội chúng.
Mà mục tiêu ban chuyên án đặt ra.
Là quyết tâm phá án bằng mọi giá.
Trong thời gian nhanh nhất.
Bắt đúng người, đúng tội.
Tránh để các đối tượng tẩu thoát.
Hàng trăm đối tượng trong và ngoài địa bàn tỉnh Phú Yên.
Được đưa vào diện tình nghi.
Một tổ công tác có nhiệm vụ.
Theo dõi camera tại các con đường.
Lối mở của khu du lịch sinh thái.
Một tổ khác sẽ chia làm nhiều mũi.
Theo dõi di biến động của các đối tượng.
Còn một tổ chốt tại các tụ điểm chợ.
Bến tàu, bến xe, trạm xăng.
Để truy tìm và xác minh.
Mọi mắt xích đường dây tội phạm này.
Trong suốt một tháng.
Các tổ công tác đã phải vào rất nhiều vai đóng khác nhau.
Và tụ tập ở hầu hết các điểm công cộng.
Để ra soát đi, ra soát lại.
Những đối tượng khả nghi có mặt trên địa bàn.
Thu thập tài liệu làm rõ.
Cái quy mô hoạt động của trường gà là như thế nào.
Từ đó đề xuất.
Hướng xử lý.
Thì lãnh đạo đã phân công.
Hai cái tổ trinh sát tiến hành xác minh.
Cách nhất là xác minh.
Về cái quy mô hoạt động.
Tại trường Thuận Thảo.
Và những người đứng ra tổ chức.
Cái việc đá gà ăn thua bằng tiền này.
Trong đó thì có nổi lên một số đối tượng.
Một số đối tượng chính.
Là đối tượng tổ chức.
Của hoạt động cờ bạc, đánh bạc.
Tại câu lạc bộ Kê Quyên này.
Trong đó thì có đối tượng tên Quang.
Là đối tượng tên theo tên gọi.
Tên của các đối tượng đánh bạc.
Gọi là tên Méo á.
Là sinh năm bảy.
Ở thành phố phường Tư, thành phố Tuy Hòa.
Đó là một đối tượng tổ chức chính.
Đối tượng này hoạt động trong thời gian dài.
Cho nên là.
Cái hoạt động.
Tinh vi và nó có nhiều.
Cái biện pháp để mà.
Đối phó đối với lực lượng công an.
Phải nói rằng.
Các con bạc khi đến chơi.
Thường nói tên bí danh nên việc xác minh nhân thân lai lịch rất khó khăn.
Tuy nhiên, lực lượng trinh sát với hơn 50 người đã xác minh phương tiện, người sử dụng và các mũi còn lại trực tiếp đi giám sát những người chơi, những con bạc từ trường gà đến nhà.
Qua đó, lực lượng trinh sát đã dựng lý lịch trên 40 con bạc chuyên nghiệp trong địa bàn.
Tiếp tục một tổ trinh sát đặc biệt.
Được cử đi giám sát tên Quang.
Thì được biết họ và tên đầy đủ của y.
Là Nguyễn Văn Quang.
Sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại phường 1.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đây là đối tượng có thể nói.
Cầm đầu trong đường dây đánh bạc.
Nhưng để có được đầy đủ bằng chứng phạm tội.
Của đường dây cá độ khủng của các đối tượng.
Lại là vấn đề khác.
Một tổ trinh sát bí mật bám sát tên Quang.
Và đồng bọn có nhiệm vụ rất quan trọng.
Đó là lấy được những tờ phơi.
Mà các đối tượng ghi số tiền cá độ.
Và các lượt cá.
Để đưa về phòng kỹ thuật hình sự.
Làm nhiệm vụ tiếp theo.
Quan trọng nhất.
Là phải giữ được những tờ phơi.
Cái phơi phơi đá ghè.
Thì cái phơi này nó thể hiện là chứng cứ sắt thép.
Đanh thép nhất.
Để chứng minh tội phạm này.
Chứ ngoài ra không có một chứng cứ nào khác.
Chỉ là cái phơi.
Vào.

Với cái việc mà thu thập tài liệu.
Thì rất lo lắng.
Là không biết là.
Khi vào bắt đối tượng.
Thì có thu được cái phơi không?
Mà nếu không thu được cây phơi là toàn bộ.
Cái việc mà thu thập chứng cứ tài liệu.
Coi như là không thực hiện được.
Cái phơi tức là bằng tờ giấy A4.
Ghi đỡ các cái con số.
Các chữ viết.
Con số là số tiền để đá độ.
Và các cái chữ viết này là.
Tên của những đối tượng.
Mà bắt kèo đá độ với nhau.
Qua đó để phục vụ.
Cho cái công tác giám định.
Cái chữ viết.
Cái con chữ số này.
Để mà sàng lọc.
Có những đối tượng là.
Chuyên đé đồ chính.
Với số tiền lớn.
Có thể là 10.
Mấy chục triệu.
Và có thể là mấy triệu.
Của những người đế độ nhỏ.
Qua đó giúp cho cơ quan điều tra.
Xác định được danh tính đối tượng.
Tham gia đá độ.
Và sàng lọc được.
Những người đi xem.
Và những cái.
Cái con người mà.
Đá độ số tiền nhỏ hơn.
Giúp cho cơ quan điều tra nhanh chóng sàng lọc.
Qua đỡ đó.
Bắt được đúng đối tượng.
Đúng người, đúng tội.
Để cho pháp luật xử lý.
Đồng chí Phó Giám đốc Công an tỉnh Phú Yên.
Trưởng ban chuyên án chỉ đạo các tổ trinh sát.
Tiếp tục theo sát đối tượng Nguyễn Văn Quang.
Tức méo và tung thêm các mũi.
Theo dõi hơn 10 đối tượng.
Được xác định là chủ chốt còn lại.
Thời điểm này, việc phá án.
Cần có sự tham gia của rất nhiều lực lượng.
Từ phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Tuy Hòa.
Phòng cảnh sát hình sự.
Xong để đảm bảo mọi yêu cầu đặt ra.
Đồng chí trưởng ban chuyên án chỉ đạo.
Nhất định phải có một tổ trinh sát.
Đột nhập vào trước để làm nhiệm vụ theo dõi.
Giám sát chặt chẽ các đối tượng cầm đầu.
Và khi có lệnh tấn công.
Thì phải khống chế và thu giữ được tăng vật.
Tránh các đối tượng tẩu tán.
Khi trốn chạy nên mọi diễn biến.
Phải hết sức cẩn trọng, tính toán kỹ.
ngày hai mươi tám tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Chỉ còn 2 ngày nữa là bước sang năm mới.
Đối tượng Quang và đồng bọn.
Rủ nhau chơi lớn để chuẩn bị.
Cho một cái Tết Canh Tý no đủ.
Thông tin nhóm đối tượng sẽ chơi khủng.
Trong dịp này được tổ trinh sát báo về.
Toàn bộ các thành viên trong ban chuyên án.
Căng như dây đàn.
Đi theo từng thông tin của các trinh sát.
Về những hành động sắp tới của nhóm tội phạm.
20.
bản thân truyền thông tin
Hóa trang.
Phần.
Những người.

Và đi.

Thâm nhập vào bên trong trực tiếp.
Và giám sát.
Trong 20 người đó thì chia thành 10 cặp.
Từng cặp một.
Thì sẽ giám sát.
Những con bạc lớn.
Những con bạc mà ghi đá nhiều và những người đứng ra tổ chức.
Và trong 20 cán bộ này thì có nhiệm vụ sau khi mà nhận hiệu lệnh bắt quả tang thì từng tổ một sẽ bắt từng người được phân công.
Cái tổ thứ hai là cái tổ trinh sát đột nhập và bắt quả tang.
Cái tổ này là bao gồm 53 đồng chí, tổ này là một tổ đông cho nên là được chia thành nhiều nhóm nhỏ để mà tiếp cận vào trong cái xâm trực tiếp thâm nhập vào trong trường gà.
Và chia thành nhiều nhóm nhỏ là mục đích là để một phần là vào cái khu vực chính trung tâm của tụ điểm đánh bạc.
Một phần nữa là để bao vây các cái hướng, các hướng mà nhận định đối tượng, các đối tượng có khả năng leo qua tường rào hoặc là đập phá tường rào.
Để mà leo ra bên ngoài chạy trốn.
một phần nữa là để bao vây các hướng nhận định đối tượng các khả năng leo qua từng rào hoặc là đập phá từng rào
tại câu lạc bộ kê quyền khi cuộc chơi đã được diễn ra gần một tiếng và đang bước vào cao trào
Tại câu lạc bộ Kê Quyền, khi cuộc chơi đã được diễn ra gần một tiếng và đang bước vào cao trào.
Các mũi trinh sát bí mật khép chặt vòng dây.
8 giờ 30 phút ngày 29 tháng 12 năm 2000.
tám h ba mươi ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn mười chín theo lệnh của đồng chí trưởng bang chuyên án các mũi tương sát đồng loạt bất ngờ tấn công
Tại câu lạc bộ Kê Quyền, các đối tượng đều tỏ ra không biết gì.
Bởi chúng chắc chắn cho rằng cơ quan điều tra sẽ không nắm được mánh khóe của chúng.
Tuy nhiên, khi điều tra viên và lực lượng kỹ thuật hình sự vào cuộc.
Đã khám định chữ viết và trước những chứng cứ cũng như các tài liệu mà lực lượng trinh sát thu thập được.
Các đối tượng Nguyễn Văn Quang, Đặng Phi Hải, Nguyễn Hữu Hào, Nguyễn Hữu Thắng.
Và một số đối tượng khác đã cúi đầu khai nhận.
Lực lượng chức năng đã thu giữ được 125 đối tượng tham gia đá gà tại tụ điểm này.
Trong đó có nhiều đối tượng là dân cờ bạc liên tỉnh.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm.

Ba xe ô tô.
Hai con gà đá.
Cùng nhiều công cụ, tài liệu liên quan.
Qua đấu tranh khai thác để làm rõ vai trò của từng đối tượng.
Cơ quan điều tra lập biên bản và tạm giữ 13 đối tượng chủ chốt.
Qua cái triệt xóa cái trường gà Thuận Thảo này.
Chúng tôi rút ra một số kinh nghiệm thế này.
Thứ nhất là phải tăng cường công tác tuyên truyền cho cán bộ nhân dân.
Để hiểu rõ cái bản chất của cái việc cờ bạc.
Là nó sẽ gây rất là hệ lụy.
Cho nhiều trong cuộc sống của thanh thiếu niên và những người tham gia.
Từ cái hệ lụy của cái cờ bạc này.
Nó sẽ gây ra những cái loại tội phạm khác.
Như là trộm cắp, cướp, giết hoặc là ma túy, vân vân.
Do vậy phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Để quần chúng nhân dân, đặc biệt là các gia đình.
Giáo dục quản lý con em trong gia đình.
Không tham gia vào cái tệ nạn cờ bạc.
Thứ hai là phải nâng cao cái công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự ở cơ sở.
Đặc biệt là lực lượng công an xã, công an phường.
Phải thường xuyên theo dõi và phát hiện tình hình và xử lý ngay từ đầu.
Không để cái tình hình cờ bạc.
Nó nhen nhóm và nó phát triển lâu dài.
Mang ảnh hưởng và bức xúc trong nhân dân.
Cái thứ ba là phải nêu cao cái vai trò quản lý nhà nước.
Và sự phối hợp giữa các cơ quan công an và các cơ quan chức năng.
Trong cái việc cấp giấy phép kinh doanh các cái trò chơi dân gian.
Để chúng ta làm sao quản lý chặt.
Và nó thể hiện.
Đúng là trò chơi dân gian.
Theo đúng nghĩa ngày lễ hội, ngày Tết.
Chứ không lợi dụng cái trò chơi dân gian để mà cái hoạt động cờ bạc trá hình.
Có thể nói.
Để có được một chuyên án thành công.
Phải đổ rất nhiều công sức của tập thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Yên.
Chuyên án triệt phá cá độ đá gà tại câu lạc bộ Kê Quyền.
Minh chứng cho sự phối hợp tài tình.
Nhịp nhàng giữa các đơn vị trong lực lượng công an tỉnh Phú Yên.
Đã tạo nên một sức mạnh tổng hợp.
Trong cuộc chiến ngăn chặn.
Đẩy lùi tệ nạn xã hội.
Đây là một trong những chiến công đầu của công an tỉnh Phú Yên.
Trong tháng cao điểm tấn công.
Trấn áp các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự cho người dân.
Vui xuân đón Tết Canh Tý năm 2020.
Chiến công này.
Góp phần trấn an tình hình dư luận.
Tạo niềm tin cho nhân.

Chuyên mục Hành trình phá án của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây.